Sau hai phiên họp thương lượng sáng ngày 12 tháng 4, với đa số phiếu tán thành.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã đồng thuận và chốt đề xuất tăng lương tối thiểu vùng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 ở mức 6%, tức thêm 180.000 đến 260.000 đồng so với hiện nay.
Để trình chính phủ xem xét quyết định.
Đây cũng là phương án duy nhất được Hội đồng Tiền lương Quốc gia đưa ra để bỏ phiếu kín.
Cùng với việc chống dịch hiệu quả và khả năng phục hồi của nền kinh tế trong năm 2022.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho rằng việc tăng lương tối thiểu vùng từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 là có khả thi.